Đồng hồ đeo tay, phụ kiện, giày nam ổ khóa điện và nhiều hàng hóa được sản xuất nhập lậu từ nước ngoài và không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ tăng vật nhằm xác minh làm rõ.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo khảo sát của các nhà khoa học, phần lớn nước ngầm ở vùng đồng bằng Bắc Bộ đều bị nhiễm amoni rất nặng.
Và vượt tiêu chuẩn nước sinh hoạt của Bộ Y tế nhiều lần.
Riêng tại Hà Nội thì khu vực Hà Đông, mức độ nhiễm amoni là cao nhất.
Bản thân amoni không quá độc đối với cơ thể con người.
Tuy nhiên, nó có thể chuyển hóa thành các chất gây ung thư và nhiều bệnh nguy hiểm khác.
Để kiểm tra xem trong nước sinh hoạt có nhiễm amoni hay không.
Người dân có thể rửa sạch thịt lợn tươi, sau đó cho vào luộc.
Nếu như sau 30 phút mà thịt vẫn còn giữ lại màu tươi như thịt sống.
Tức là nước đã bị nhiễm amoni.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Cơ sở cung ứng thuốc trên toàn thành phố đã được kết nối liên thông.
Hiện nay toàn thành phố có 6.881 cơ sở cung ứng thuốc đang hoạt động.
Và để giám sát việc kết nối liên thông.
Tổ công tác của thành phố đã tổ chức kiểm tra giám sát tại 11 quận, huyện, thị xã.
Hai công ty dược phẩm cổ phần hóa nhà nước là Hafaco, Hatafa.
Tuy nhiên, tiến độ kết nối quầy thuốc tư nhân tại một số huyện như Quốc Oai.
Thanh Oai, Sóc Sơn, Mỹ Đức.
Vẫn còn chậm.
Cơ sở đã thực hiện kết nối.
Một số chưa cập nhật dữ liệu đầy đủ thường xuyên.
Một số cơ sở còn chưa thực hiện thành thạo sử dụng phần mềm.
Nhập khẩu ô tô nguyên chiếc vẫn duy trì số lượng lớn trong tháng 6.
Với 13.000 chiếc và trị giá khoảng 292 triệu đô la Mỹ.
Theo Tổng cục Hải quan thì trong tháng 6.
Có 13 ô tô nhập khẩu nguyên chiếc làm thủ tục nhập khẩu vào Việt Nam.
Đã giảm chín.
Như vậy, trung bình mỗi ngày, Việt Nam nhập khoảng 433 ô tô nguyên chiếc.
Giá trị nhập khẩu đạt 292 triệu đô la Mỹ, tương đương 6.700 tỷ đồng.
Giảm 5,3% so với tháng 5.
Tính chung từ đầu năm đến nay, nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại.
Đạt 78.000 chiếc, trị giá đạt 1,72 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 532,4% về lượng và đã tăng 424,7% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngày càng phát triển, thanh toán không dùng tiền mặt đã và đang phát huy tốt hơn.
Các chức năng riêng có của loại hình này.
Ưu điểm của việc thanh toán không sử dụng tiền mặt là rất rõ ràng.
Nhất là khi thanh toán các khoản tiền lớn, vì nó đã góp phần chống nạn rửa tiền.
Chống các vụ mua bán trái phép cũng như dễ dàng hơn trong quản lý tài sản.
Và chống tham nhũng.
Thanh toán không dùng tiền mặt giúp nâng cao hiệu quả hoạt động của ngân hàng.
Thúc đẩy sản xuất và dịch vụ cũng như là giúp nhà nước thực hiện có hiệu quả.
Chính sách tài chính trên khắp cả nước đối với đối tượng người dân.
Tại những doanh nghiệp có hệ thống cửa hàng với lưu lượng thanh toán đông.
Giá trị món hàng thanh toán cao thì việc tăng khuyến mãi cho khách hàng trả tiền.
Không dùng tiền mặt sẽ giải được bài toán tiết kiệm chi phí nhân công.
Và giảm áp lực tiền mặt cho doanh nghiệp.
Rất là giúp cho siêu thị bên mình là tăng cái lượng khách hàng khi mua.
Này sẽ là giảm cho khách hàng giá trị là 5% khi thanh.
Toán thì cũng giúp cho các bạn là về cái việc mà nhanh chóng khi mà được cái quẹt thẻ ở trong đấy cho khách hàng.
Hiện tại bây giờ thời gian của mình nó rất là ít.
Mình cũng hay thường thường thì mình cũng hay thanh toán bằng thẻ, thanh toán internet banking.
Mình thấy thì cái đấy thì rất là tiện.
Tiện bởi vì là mình có thể là thanh toán ở mọi lúc mọi nơi.
Hiện tại mình cũng đang thấy có rất là nhiều ưu đãi.
Cả từ bên phía ngân hàng và cả bên phía một số.
Các cái cửa hàng siêu thị các thứ hay là bên cửa hàng ăn uống.
Các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt đang được đẩy mạnh.
Với những kết quả khả quan bước đầu.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều việc phải làm.
Bởi hiện tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt mới chỉ là 14%.
Mức độ minh bạch về đường đi của một số dòng tiền vẫn là một dấu hỏi.
Mọi cái giao dịch khi mà thanh toán không dùng tiền mặt phát triển.
Thì các cái giao dịch về hàng hóa, dịch vụ và đặc biệt là giao dịch tài chính.
Thì nó được minh bạch.
Và một khi mà giao dịch tài chính được minh bạch.
Thì nó thuận lợi cho cơ quan quản lý nhà nước.
Là quản lý, giám sát các cái giao dịch này.
Thanh toán di động của Việt Nam trong năm 2018.
Đã tăng trưởng 160% về giá trị so với năm 2007.
Và được đánh giá là thị trường tăng trưởng tốt nhất trong khu vực.
Hiện nhiều thương hiệu thẻ ngân hàng.
Luôn có nhiều chương trình giảm giá cho khách hàng sử dụng thẻ.
Ở các cửa hàng mua sắm hay tích điểm hoàn tiền.
Bởi phương thức thanh toán này.
Cũng thúc đẩy minh bạch công khai.
Hoạt động của nó là hết sức là công khai.
Minh bạch, rõ ràng.
Anh không thể ẩn giấu, không thể có gì khuất tất.
Và đồng thời chống cái việc rửa tiền.
Thì đấy là lợi ích.
Hay là ví dụ chống cái việc ví dụ như là thuế thu nhập cá nhân.
Ví dụ như là anh phải biết được cái nguồn thu của người ta.
Mà nếu dùng tiền mặt thì rất là khó biết.
Hay là hiện tượng tham nhũng có thể là vác hàng vali.
Cái tiền mặt thì chắc chắn là của cơ quan điều tra.
Cơ quan chức năng thì khó phát hiện được.
Cho nên mọi cái đều qua tài khoản.
Đều thanh toán qua tiền mặt thì điều chỉnh rất rõ.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Nền kinh tế không tiền mặt sẽ giúp nhà nước quản lý.
Chặt chẽ các giao dịch kinh tế.
Để đảm bảo xác định đúng nghĩa vụ thuế của người nộp thuế.
Giảm thiểu hành vi bán hàng nhưng không kê khai thuế.
Kinh tế không dùng tiền mặt còn góp phần giảm thiểu.
Các hành vi tham nhũng trong lĩnh vực quản lý thuế.
Hiện nay đã vào mùa mưa lũ nhưng lưu lượng nước.
Về các hồ trên bậc thang sông Đà vẫn còn khá thấp.
Trong khi lượng nước còn lại không đáng kể.
Có thể ảnh hưởng đến cung cấp điện.
Hồ Thủy điện Hòa Bình đã và đang được khai thác hạn chế.
Để đảm bảo cung cấp điện cho hệ thống điện quốc gia.
Đặc biệt là hệ thống điện miền Bắc.
Trong thời gian còn lại của mùa khô năm nay.
Trong khi đó, các đợt nắng nóng cực đoan.
Được dự báo vẫn còn xuất hiện.
Kéo theo nhu cầu sử dụng điện là rất lớn.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia.
Cũng đã báo cáo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và nỗ lực thực hiện điều chỉnh chế độ khai thác hồ Hòa Bình.
Nhằm đáp ứng yêu cầu đề ra.
Tuy nhiên, nếu như tình trạng mực nước thấp kéo dài.
Sẽ có nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh cung cấp điện.
Và nhu cầu sử dụng nước ở hạ du.
Quay trở lại với vấn đề nước sinh hoạt.
Đây vẫn là nỗi khổ của người dân ở nhiều địa phương.
Ngay cả ở tại thủ đô Hà Nội.
Không ít hộ dân đang lâm vào tình trạng khát.
Vì không có nước máy để sinh hoạt.
Bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Ghi nhận câu chuyện tại thị trấn Đại Nghĩa.
Huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Tồn tại một trạm cấp nước đã gần 10 năm nay.
Thế nhưng đến thời điểm này.
Vẫn chưa hoàn thiện đưa vào vận hành.
Và đương nhiên điều này gây không ít bức xúc.
Cho người dân nơi đây.
được khởi công năm hai nghìn mười một
Với công suất 2.000 m ba mỗi ngày đêm.
Song trạm cấp nước ở huyện Mỹ Đức.
Đang bị bỏ hoang.
Nhiều hạng mục xuống cấp, cỏ cây xung quanh mọc um tùm.
Khuôn viên trạm cấp nước.
Trở thành nơi để xe chở rác.
Bể lọc nước của dự án cỏ mọc cao quá đầu người.
Bám đầy rêu mốc.
Hệ thống máy bơm, trụ tăng áp, gỉ sét.
Nói chung nhà máy nước.
Xây dựng cách đây xấp xỉ gần 10 năm.
Nhưng đến giờ chưa thực thi.
Mà người dân là rất.
Là có nước sạch.
Mà người dân mong muốn.
Nhưng mà nguồn nước sạch lấy ở sông đáy.
Thì người dân chưa chấp thuận.
Thì việc khai thác dưới dòng đất ngầm.
Thì không an toàn.
Đề nghị phải khai thác lấy hồ Quán Sơn.
Hoặc là sông.
Chắc là cách đây khoảng.
4-5 cây số mới dẫn về đây được.
Nhà nước máy sạch.
Không sử dụng được dự án.
Còn mặt bằng thì đã là bàn giao.
Thì là trên dưới 10 năm rồi.
Mà chưa thực hiện.
Mà người dân rất là mong muốn.
Trong khi người dân thì đang từng ngày.
Chờ đợi nguồn nước sạch để sinh hoạt.
Thì trạm cấp nước này vẫn nằm im.
Và không biết đến khi nào.
Mới có thể đi vào hoạt động.
Việc này không những gây bức xúc đối với người dân.
Còn gây lãng phí tiền của nhà nước.
Khi dự án dường như đang bị bỏ hoang.
Và thiếu sự quan tâm chỉ đạo.
Của các cấp chính quyền.
Bây giờ là nhà thì đang.
Sử dụng giếng khoan.
Mới lại nước mưa.
Nhưng bây giờ thì nguyện vọng của chúng tôi.
Là người dân thì cũng chỉ muốn là.
Có nước máy về mà sinh hoạt được.
Thì tốt quá.
Nhưng mà đấy, nhà máy làm lên.
Nhưng mà chưa.

Đâu mà mới đau.
Còn chúng tôi người dân.
Chỉ muốn là nước sạch.
Nhưng mà chưa có.
Bây giờ cũng chỉ mong là.
Ngoài thành phố.
Làm cho chúng tôi thì tốt quá.
Theo đại diện phòng quản lý đô thị.
Huyện Mỹ Đức.
Ban đầu trạm cấp nước sạch.
Được thiết kế lấy nguồn nước mặt.
Của sông đáy để xử lý.
Và cung cấp nước sạch cho người dân.
Tuy nhiên, người dân thị trấn Đại Nghĩa.
Không đồng tình.
Bởi sông Đáy đang bị ô nhiễm.
Sau đó Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức.

và đề xuất dùng nước hồ quang sơn
Để xử lý.
Nhưng vì kinh phí cao.
Do Hồ Quan Sơn cách trạm 5 km.
Nên đến thời điểm hiện nay.
Trạm cấp nước vẫn chưa được hoàn thiện.
Đối với trạm cấp nước sạch.
thị trấn đại nghĩa
Đây thì đã được đầu tư rất lâu.
Nhưng chưa được đưa vào sử dụng.
Cũng lý do một phần là.
Là một số cái hạng mục.
Chưa được đầu tư tiếp.
viện mỹ đức chúng tôi
Chỉ mong muốn là sớm có nước sạch.
Để phục vụ nhân dân.
Trên địa bàn thị trấn Đại Nghĩa.
Thì cái việc.
Mà tiếp tục xây dựng.
Thì cái này là do thành phố.
Cũng như các sở ban ngành thành phố.
Tiếp tục chỉ đạo.
Các cái đơn vị được giao.
Làm chủ đầu tư.
Hay là được giao tiếp quản.
Lại của đơn vị chủ đầu tư.
Để thực hiện tiếp các hạng mục còn lại.
Để làm sao mà.
Dự án được thi công.
Cũng như là sớm có nước sạch.
Phục vụ nhân dân.
Hiện nay người dân thị trấn Đại Nghĩa.
Huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Vẫn hy vọng.
Trông chờ trợ cấp nước sạch.
Sẽ tiếp tục xây dựng.
Và đưa vào sử dụng.
Để mang nguồn nước sạch.
Đến với người dân.
Tuy nhiên đến khi nào.
Mong ước đó trở thành sự thật.
Thì vẫn còn là một ẩn số.
Và người dân.
Vẫn chỉ biết chờ.
Bản tin kinh tế tiêu dùng.
Ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.